Xuống đến Phú Yên vẫn duy trì tình trạng nắng nóng với mức nhiệt cao nhất ngày mai ở mức từ 36 đến 37 độ. Những điểm như là Tương Dương, Con Cuông, thành phố Vinh, Hương Khê hay là Hương Sơn sẽ là những nơi có mức nhiệt cao 38 cho đến 39 độ, trời nắng nóng gay gắt. Còn với các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai dao động trong khoảng là từ 34 cho đến 35 độ. Dự báo tình trạng nắng nóng ở các tỉnh miền Trung sẽ còn duy trì liên tục trong khoảng từ nay đến hết tuần sau. Ở phía Nam, sau những ngày hoạt động với cường độ mạnh, gió mùa Tây Nam lại bước vào chu kỳ suy yếu ngắn khoảng 1 đến 2 ngày.
Trong giai đoạn này, Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn còn có mưa rào và rông nhưng diện mưa thì giảm.
Ngày mai cả hai khu vực này chỉ còn mưa ở mức giải rác, thời gian mưa trở lại về chiều và tối.
Nền nhiệt ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng lên mức 30 ba mươi ba độ và Nam Bộ duy trì mức nhiệt là 33.
Trên biển, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa thời tiết chuyển tốt, gió hướng nam với cường độ trung bình cấp.
4, cấp 5, trời không có mưa rông.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam vẫn còn mạnh ở mức cấp 5.
Về chiều và tối xuất hiện mưa rào và rông ở mức giải rác.
Nên tầm nhìn xa cũng bị suy giảm xuống chỉ còn từ 4 cho đến 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.